Tại Nghệ An, một đối tượng lừa đảo nạn nhân hơn 12 tỷ đồng qua mạng xã hội Facebook đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An phối hợp với các đơn vị liên quan bắt giữ.
Đó là Đào Thị Mộng Thường, sinh năm 1978, trú tại xã Vĩnh Thới, huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp.
Để thực hiện hành vi lừa đảo của mình thì thường tạo ra sử dụng tài khoản Facebook Đào Ngọc Minh đăng các hình ảnh thiếu nữ trẻ đẹp.
Sau đó kết bạn làm quen, nhắn tin với một số người đàn ông có điều kiện kinh tế.
Khi bị hại tin tưởng và có tình cảm yêu đương với nhân vật mà Thường dựng lên, Thường đã đưa ra nhiều thông tin không có thật về việc cần tiền để lo công việc mua sắm, trả nợ, làm thủ tục thừa kế, từ đó nhiều lần lừa đảo nạn nhân chiếm đoạt tài sản.
Với thủ đoạn như trên, bước đầu cơ quan công an chứng minh Thường đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của một người đàn ông trú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An số tiền hơn 12 tỷ đồng.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Thường, cơ quan công an thu giữ hai điện thoại di động, phong tỏa một hợp đồng đầu tư trái phiếu.
Trị giá 4 tỷ đồng. Hiện phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam để điều tra đối với Thường về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Do không có công việc ổn định và nghiện chơi game, Hoàng Thanh Hùng trú tại thành phố Sông Công của tỉnh Thái Nguyên đã giả danh nhân viên ngân hàng đi tư vấn, hỗ trợ, làm thủ tục hồ sơ vay vốn để lừa đảo chiếm đoạt hơn 8 tỷ đồng.
Đối tượng này vừa bị công an tỉnh Hải Dương khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, Hùng in khoảng 150 biển quảng cáo với nội dung hỗ trợ vay vốn ngân hàng rồi treo khắp các khu dân cư trên địa bàn các tỉnh Hải Dương, Thái Nguyên, Bắc Kạn.
Khoảng tháng 5 năm 2023, Hùng nhận được cuộc gọi từ một người dân trú tại huyện Thanh Miện của tỉnh Hải Dương nhờ hỗ trợ làm thủ tục vay vốn.
Sau đó Hùng đã đưa ra hàng loạt lý do như phải nộp tiền phí mở hồ sơ, phí thẩm định.
Thậm chí cả phí che đậy tài sản để yêu cầu anh này chuyển tiền hơn 8 tỷ đồng vào tài khoản ngân hàng do Hùng cung cấp.
Toàn bộ số tiền được chuyển vào 10 tài khoản ngân hàng trong các game bài đổi thưởng và hai tài khoản ngân hàng rác mua trên mạng xã hội.
Ngoài mục đích nạp tiền chơi game, đối tượng sẽ quy đổi và chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng của mình để tiêu xài.
Thời gian vừa qua, tội phạm là đối tượng người nước ngoài vào Việt Nam hoạt động đang có những diễn biến mới.
Với các hoạt động phạm tội như tổ chức sản xuất.
Mua bán trái phép chất ma túy, lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng và đặc biệt là gần đây hoạt động cho vay tín dụng đen, đòi nợ thuê.
Các đối tượng người nước ngoài hoạt động cho vay lãi nặng vào Việt Nam thì các đối tượng đã thuê người Việt Nam đứng ra thành lập công ty.
Và núp bóng là các công ty tài chính, văn phòng luật.
Nhiều công ty được tổ chức hoạt động với quy mô lớn lên đến hàng trăm nhân viên là người Việt Nam.
Đây là nhóm đối tượng người Trung Quốc chủ mưu câu kết với các đối tượng người Việt Nam.
Sử dụng nhiều pháp nhân thương mại ma.
Để tổ chức hoạt động cho vay nặng lãi. Đường dây này vừa bị công an tỉnh Quảng Nam bóc gỡ.
Thông qua ứng dụng GrabPay trên điện thoại di động và nhiều ứng dụng nhỏ hơn như ABC Tiền.
GrabGo, Lai Tiền, Vidong và liên kết lưu trữ dữ liệu người vay tại website có địa chỉ đặt tại server của Alibaba, Singapore.
Mức lãi suất mà người vay phải trả cho đường dây tội phạm này lên đến 2.346,4% một năm.
Em vay khoảng 2 triệu thôi.
Nhưng mà cứ phải vay hết ứng dụng.
Này ứng dụng khác trong cái thời gian đó để theo hướng dẫn của họ.
Thì cuối cùng số tiền phải trả sau này tới 100 triệu rồi.
Trước đó, vào tháng 3 năm 2023, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Maxim Zhukov, 41 tuổi.
Quốc tịch Nga, về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Đây là đối tượng đứng sau 6 công ty hoạt động cho vay nặng lãi với lãi suất từ 183% đến 2.555% một năm.
Liên quan đến đường dây tội phạm này, công an.
Thành phố Hồ Chí Minh còn khởi tố 22 người là giám đốc, trưởng nhóm, nhân viên của 6 công ty về tội cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự. Tháng 6.
Năm 2023, Công an tp Hồ Chí Minh tiếp tục khởi tố bắt Agat Plick, 38 tuổi, quốc tịch Latvia, về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Ông trùm này đứng sau các website cho vay tamo.vn và findo.vn.
Tuy không đứng tên đại diện pháp luật, nhưng Agatblick là giám đốc điều hành mọi hoạt động cho vay, thu hồi nợ, quản lý chi phí, nhân sự.
Thông qua các trưởng phòng, trưởng bộ phận của ba công ty.
Cụ thể như là ví dụ như chúng thành lập những cái bộ phận là chăm sóc quản lý khách hàng riêng, bộ phận giải ngân và liên hệ với trung gian thanh toán riêng.
Rồi dòng tiền thì được chúng chuyển qua các cái công ty trung gian thanh toán cũng như là những ngân hàng, rồi sau đó là giải ngân đến người vay cũng như là thu hồi số tiền về.
Như vậy, tín dụng đen thời 4.0 núp bóng các công ty có quy mô hoạt động lớn.
Vươn vòi bạch tuộc hoạt động rộng khắp các địa bàn.
Để vận hành hệ thống này, các đối tượng người nước ngoài tuyển chọn đội ngũ nhân viên vận hành hệ thống ứng dụng cho vay tại Việt Nam.
Gồm các bộ phận hành chính, nhân sự, tài chính kế toán, thẩm định cho vay, thu hồi nợ, phát triển thị trường.
Đồng thời, ký hợp đồng dịch vụ chi hộ và thu hộ với các công ty trung gian thanh toán.
Trong hợp đồng thu chi hộ đó thì các công ty thanh toán sẽ sử dụng dịch vụ hỗ trợ chi hộ để giải ngân các cái khoản vay theo yêu cầu của các công ty đó.
Ngoài ra thì sử dụng cái giải pháp thu hộ để thu hồi các khoản tiền mà các người vay họ trả về.
Và công ty thanh toán thì sẽ làm chức năng là thu hộ các khoản tiền đó và giải ngân các khoản vay.
Với mức lãi suất trên trời nên số tiền bất chính mà các đối tượng thu được là rất lớn.
Và toàn bộ số tiền này đều được chuyển ra nước ngoài.
Do đó, công tác đấu tranh, ngăn chặn và phòng ngừa loại tội phạm này đang được lực lượng công an triển khai quyết liệt.
Đặc biệt trong đợt cao điểm do Bộ Công an vừa phát động từ nay đến cuối năm.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Bình Dương cho biết đã phối hợp với Công an thành phố Thuận An.
Triệt phá một đường dây chế tạo, tàng trữ, mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Ba đối tượng bị tạm giữ gồm Phạm Hồng Sơn, Nguyễn Văn Mến và.
Nguyễn Minh Tuấn. Khám xét nơi ở của các đối tượng, cơ quan điều tra phát hiện thu giữ 8 khẩu súng.
viên đạn cùng nhiều bộ phận thiết bị công cụ dùng để chế tạo súng.
Theo điều tra ban đầu, Phạm Hồng Sơn mua các linh kiện về chuyên chế tạo súng.
Sau đó đăng tải lên các trang mạng xã hội để giao bán.
Khi có khách mua súng, Nguyễn Văn Mến có nhiệm vụ đi giao.
Còn Nguyễn Minh Tuấn mua súng về để tàng trữ và sử dụng.
Tòa án nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên xét xử.
Phúc thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Danh Hoàng Minh sinh năm 1999.
Trú tại xã Định Hòa, huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang.
Về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Nạn nhân trong vụ án này là chị Phạm Thị Bích đã tử vong.
Theo cáo trạng vào khoảng 15 h ngày 28 tháng 9 năm 2022.
Minh điều khiển xe mô tô đi từ xã Định Hòa, huyện Gò Quao.
Về xã Long Thạnh, huyện Rồng Riềng.
Khi đến đoạn đường thuộc ấp Đường Xuồng, xã Long Thạnh.
Do thiếu quan sát phía trước nên đã vấp phải ổ gà trên đường.
Xe của Minh đụng vào phía sau xe mô tô đang chạy cùng chiều.
Do anh Trần Văn Thọ điều khiển, chở theo phía sau là chị Phạm Thị Bích.
Cú va chạm làm cho chị Bích ngã từ xe xuống đường.
Và tử vong do bị chấn thương sọ não.
Lúc này bị cáo Minh điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Đã sử dụng rượu bia và sử dụng giấy phép lái xe giả.
Tại phiên tòa phúc thẩm, bị cáo đồng ý thừa nhận án 3 năm tù.
Về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ mà tòa sơ thẩm đã tuyên.
Thưa quý vị, từ ngày 20 đến ngày 27 tháng 9 tại Tuyên Quang.
Sẽ diễn ra chương trình du lịch qua những miền di sản Việt Bắc lần thứ 14.
Và lễ hội Thành Tuyên năm 2023 với nhiều hoạt động đặc sắc hấp dẫn.
Đến thời điểm này thì công tác chuẩn bị cho lễ hội đang được tỉnh Tuyên Quang.
Thực hiện theo đúng kế hoạch đề ra và để đảm bảo cho một mùa lễ hội an toàn.
Công an tỉnh Tuyên Quang đã triển.
Khai kế hoạch, phân công nhiệm vụ cho các lực lượng, bảo đảm không để xảy ra tình trạng.
Gây mất an ninh trật tự, làm ảnh hưởng đến các hoạt động tổ chức lễ hội.
Lễ hội Thành Tuyên được tổ chức vào mỗi dịp Tết Trung thu.
Với những mô hình đèn trung thu khổng lồ do người dân tự làm.
Những ngày này, trên các tuyến phố chính của thành phố Tuyên Quang.
Đã bắt đầu khởi động cho một mùa lễ hội sôi động nhất trong năm.
Dự báo lượng khách du lịch đổ về thành phố Tuyên Quang sẽ rất lớn.
Mật độ tham gia giao thông tăng cao.
Vì vậy, để đảm bảo giao thông thông suốt, hạn chế tai nạn giao thông.
Lực lượng công an đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Tập trung tuần tra kiểm soát trên tất cả các tuyến đường trong thành phố.
Công an thành phố Tuyên Quang đã chủ động xây dựng kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự.
Phân công nhiệm vụ cụ thể cho các đội nghiệp vụ công an các phường xã.
Chủ động trong công tác nắm tình hình địa bàn, nắm đối tượng.
Giải quyết nhanh chóng dứt điểm các vụ việc gây mất an ninh trật tự.
Áp dụng các biện pháp phòng ngừa, đấu tranh, ngăn chặn hiệu quả đối với các loại tội phạm.
Không để bị động bất ngờ, góp phần bảo vệ tuyệt đối an toàn thành công các hoạt động diễn ra.
trong dịp tổ chức lễ hội thành tuyên năm hai nghìn hai mươi bốn
Được biết, năm 2023 là năm đầu tiên tỉnh Tuyên Quang thực hiện đề án đổi mới.
Tổ chức lễ hội Thành Tuyên giai đoạn 2023-2025 với mục tiêu trọng tâm là xây dựng.
Phát triển lễ hội trở thành sản phẩm du lịch mang thương hiệu quốc gia.
Và quốc tế.
Năm nay, lễ hội Thành Tuyên tổ chức với điểm nhấn là chương trình Đêm hội Thành Tuyên.
Được tổ chức quy mô cấp quốc gia với sự tham gia của 6 tỉnh Việt Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Và địa phương hai nước có quan hệ hợp tác hữu nghị với Tuyên Quang là tỉnh Siêng Khoảng của Lào.
Và thành phố Anseong, tỉnh Gyeonggi, Hàn Quốc.
Cùng với đó là nhiều hoạt động thể thao vui chơi giải trí hấp dẫn.
Và hoạt động hưởng ứng lễ hội của các địa phương trong tỉnh.
Trong dòng người nô nức chảy hội.
Có hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an vẫn đang lặng lẽ.
Bảo vệ cho quần chúng nhân dân và các em thiếu nhi vui lễ hội an toàn.
Rất là vui hơn và nồng nhiệt hơn và vui vẻ hơn nhiều. Còn riêng về trật tự an toàn giao thông thì nếu Tuyên Quang tổ chức lễ hội ngoài đường như thế này mà an ninh, cái nhất là an ninh, cái thứ hai mà giao thông mà không có xảy ra những cái vụ việc gì thì tôi cảm nhận rất là tuyệt vời. Dạ, năm nào em cũng về chơi Trung thu Tuyên Quang ạ. Mọi cái năm là chỉ chơi trong vòng tháng 8, năm nay thì chơi Trung thu đấy lâu lắm rồi. Từ tháng 7 đã bắt đầu dục dịch là vui lắm rồi ạ. Em thấy an ninh đây rất là tốt, em cầm điện thoại hay là cầm ví đồ chơi đây là vẫn thấy an toàn và em cũng không gặp trường hợp nào là cướp giật hay là như nào cả. Lực lượng công an khuyến cáo người dân khi tham gia lễ hội.
Không mang theo nhiều tiền mặt, vật dụng có giá trị cao.
Đề phòng trộm cắp cướp giật tài sản.
Đặc biệt không được điều khiển phương tiện trong tình trạng say rượu bia.
Chấp hành nghiêm quy định đội mũ bảo hiểm khi tham gia giao thông.
Du khách đến tham quan du lịch nên gửi phương tiện giao thông.
Tại những điểm trông giữ được cấp phép.
Tuyệt đối không để phương tiện tại những nơi không có người trông giữ.
Thưa quý vị, phiên xét xử bà Nguyễn Phương Hằng và đồng phạm.
Sẽ được Tòa án Nhân dân tp Hcm đưa ra xét xử vào ngày 21 tháng 9 tới.
Phiên tòa dự kiến sẽ thu hút sự quan tâm của dư luận.
Tòa án Nhân dân thành phố đề nghị người dân không tụ tập trước tòa.
Gây cản trở lưu thông.
Do trụ sở của Tòa án Nhân dân tp Hcm đang trong giai đoạn trùng tu.
Và tổ chức nhiều phiên xét xử cùng thời điểm.
Nên Tòa án Nhân dân tp Hcm chỉ có thể sắp xếp cho những người.
Được triệu tập đến tham dự phiên tòa, khu vực tác nghiệp cho báo chí.
Do đó, người dân quan tâm đến phiên tòa có thể theo dõi thông qua.
Các phương tiện truyền thông đại chúng, tránh tụ tập đông người.
Khu vực xung quanh trụ sở tòa án, ảnh hưởng đến việc lưu thông.
Theo nội dung vụ án, bà Hằng đã thực hiện nhiều buổi livestream trên mạng.
Phát ngôn có nội dung bịa đặt, biết rõ thông tin không đúng sự thật.
Hoặc thông tin chưa được kiểm chứng, xúc phạm nghiêm trọng uy tín danh dự cá nhân.
Đưa lên mạng những thông tin thuộc bí mật cá nhân, bí mật gia đình.
Và đời sống riêng tư của 10 người.
Các đồng phạm khác gồm Đặng Anh Quân, Nguyễn Thị Mai Nhi.
Lê Thị Thu Hà và Huỳnh Công Tân có vai trò giúp sức cho bà Hằng.
Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 2 ngày, 21 và 22 tháng 9. Trong sáng 19 tháng 9, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp tục xét xử sơ thẩm vụ tranh chấp quyền sở hữu tài sản.
Và chia tài sản chung sau ly hôn giữa doanh nhân Nguyễn Đức An, 61 tuổi.
Việt kiều Mỹ và bà Phạm Thị Ngọc Thúy, 43 tuổi, còn được biết là cựu siêu mẫu Ngọc Thúy.
Ông Nguyễn Đức An khởi kiện vụ việc từ năm hai nghìn mười.
Sau 13 năm thụ lý, Tòa án Nhân dân tp Hcm đưa vụ án ra xét xử.
Theo hồ sơ vụ án, ông An đăng ký kết hôn với bà Thúy tại Mỹ vào năm 2006.
Trong thời gian hai người còn là vợ chồng, ông An được cho là phải nhờ vợ đứng tên sở hữu 39 tài sản.
Mà ông mua tại Việt Nam, bao gồm cổ phiếu, ô tô, nhiều căn hộ, biệt thự.
Sau khi ly hôn tại Mỹ vào tháng 3 năm 2008, Tòa Thượng thẩm bang California quyết định.
Số tài sản đang thuộc quyền sở hữu của bà Thúy phải được thu hồi, trả cho ông An.
Vì được mua bằng tiền riêng của ông An.
Tuy nhiên, bà Thúy không đồng ý trả các tài sản nên ông An làm đơn khởi kiện.
Đến Tòa án Nhân dân tp Hcm.
Quá trình giải quyết, công an bổ sung đơn kiện yêu cầu bà Thúy trả lại hơn 10 tỷ đồng.
Trong ba tài khoản ngân hàng do bà Thúy đứng tên và hơn 67,8 tỷ đồng là tiền bà Thúy thu được.
Từ việc cho thuê 9 căn hộ tại thành phố Hồ Chí Minh trong nhiều năm qua.
Ông An mong muốn chuyển toàn bộ tài sản tranh chấp vào công ty dành cho hai con chung với bà Thúy.
Và sẽ bàn giao lại cho các con khi đủ 18 tuổi.
Sau khi bị ông An khởi kiện, bà Ngọc Thúy đã có đơn phản tố gửi lên Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Tại tòa, đại diện ủy quyền của bà Thúy đề nghị tòa chia tài sản sau ly hôn theo pháp luật Việt Nam.
Tài sản phân chia theo tỷ lệ 50.
Với lý do tài sản đề cập trong vụ án là tài sản chung trong thời kỳ hôn nhân.
Hiện vụ án đang tiếp tục được xét xử trong nhiều ngày tới.
Trong ngày 18 tháng 9, Công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra xác minh vụ việc khoảng 30 thanh niên.
Đến tòa nhà Victory Tower, phường Tân Phú, la hét đập phá, dùng bình chữa cháy gây náo loạn.
Khiến cư dân bất an.
Từ ngày 19 tháng 2 năm 2023 đến nay, có 17 lần nhóm thanh niên khoảng 20 người.
Đến tòa nhà Victory Tower và xảy ra giằng co tranh cãi với bảo vệ tòa nhà.
Mới đây khoảng 30 người mặc áo trắng đến thông báo tiếp nhận quyền quản lý vận hành tòa nhà.
Nhưng bị đội bảo vệ an ninh tòa nhà ngăn cản.
Sau đó hai bên đôi co xịt bình chữa cháy.
Đỉnh điểm là nhóm người lạ đã đấm đá lôi kéo nhân viên bảo vệ.
Và phá hỏng cửa phòng trung tâm điều khiển hệ thống kỹ thuật tòa nhà.
Có nguy cơ gây mất an ninh trật tự.
Bốn nhân viên bảo vệ đã nhập viện cấp cứu.
Sự việc đã được trình báo công an phường Tân Phú, quận 7 đến làm việc.
Được biết, nguyên nhân dẫn đến vụ việc là do tranh chấp quyền quản lý vận hành tòa nhà.
Giữa chủ đầu tư là công ty Victory Capital và công ty Sao Kim.
Đơn vị ký hợp đồng dịch vụ quản lý vận hành tòa nhà.
Trước đó, sau khi nắm được thông tin, ngày 20 tháng 2 năm 2023.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận 7 Lê Văn Thành.
Đã ra biên bản kết luận yêu cầu hai bên phải giữ an ninh trật tự.
Chờ phán quyết của tòa.
Xác định chợ đầu mối là địa bàn hết sức phức tạp.
Luôn tiềm mẩn nhiều nguy cơ gây mất an ninh trật tự.
Xuất hiện nhiều băng nhóm bảo kê cho vay nặng lãi, nhận hối lộ.
Vì vậy, Công an tp Hcm tập trung đấu tranh quyết liệt.
Không để các nhóm băng nhóm giang hồ lộng hành.
Ảnh hưởng đời sống của người dân.
Từ nhận định trên, Ban Giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ phối hợp công an quận huyện.
Quản lý địa bàn chợ đầu mối tổng trà soát, lên kế hoạch đấu tranh.
Với băng nhóm tội phạm bảo kê, cho vay nặng lãi.
Vừa qua, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã triệt xóa hai băng nhóm bảo kê tại chợ Bình Điền.
Ngày 17 tháng 4 năm 2023, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ.
Của các đơn vị nghiệp vụ và công an quận 8 bắt quả tang các đối tượng.
Trong băng nhóm tội phạm do Châu Phát Ti cầm đầu.
Khi đang thực hiện hành vi cưỡng đoạt tài sản với số tiền 900 triệu đồng.
Của một số tiểu thương tại chợ Bình Điền.
Quá trình truy xét, bước đầu chứng minh số tiền các đối tượng cưỡng đoạt.
Của các tiểu thương, hộ kinh doanh dịch vụ vận chuyển hàng hóa.
Trong chợ Bình Điền với số tiền hơn 2,8 tỷ đồng.
Hoạt động song song cùng với băng nhóm nói trên tại khu vực chợ Bình Điền.
Băng nhóm còn lại do Nguyễn Văn Tuấn cầm đầu cùng 5 đàn em.
Tuấn có mối quan hệ họ hàng với nhóm Châu Phát Ti, Châu Phát Tuấn.
Châu Phát Hùng và là cháu của bị can Châu Phát Lai Em, đàn em của Năm Cam.
Quá trình điều tra, truy xét, công an bắt giữ toàn bộ các đối tượng.
Trong băng nhóm tội phạm do Nguyễn Văn Tuấn cầm đầu để điều tra về các tội.
Vi phạm quy định về bảo vệ động vật nguy cấp, quý, hiếm, gây rối trật tự công cộng.
Và cưỡng đoạt tài sản.
Các đối tượng này hoạt động rất tinh vi, chia ra từng khu vực, thu tiền bảo kê.
Của các tiểu thương và khống chế đe dọa tiểu thương khi người ta.
Không chấp hành theo bọn chúng.
Lấy cái danh là con cháu của Châu Phát Lai Em, bọn chúng đứng ra thu tiền.
Và đe dọa các tiểu thương nên người dân kinh doanh và tiểu thương.
Ở chợ Bình Điền rất là sợ cái nhóm này, không dám tố cáo đến cơ quan chức năng.
Điều tra viên, cán bộ điều tra và trinh sát tập trung thu thập tài liệu chứng cứ.
Để đấu tranh với các đối tượng.
Còn chợ đầu mối Hóc Môn là địa điểm trung chuyển, cung ứng hàng hóa nông sản.
Thực phẩm hàng đầu ở khu vực Tây Bắc của thành phố.

Xác minh, điều tra, phá án. Ngày 4 tháng 4, Công an huyện Hóc Môn bắt quả tang Phan Ngọc Sơn, 40 tuổi.
Ngụ huyện Hóc Môn, là tổ viên tổ quản lý trật tự đô thị xã Xuân Thới Đông.
Đang nhận tiền hối lộ để bỏ qua lỗi vi phạm.
Ngày 13 tháng 4, công an đã khởi tố, bắt tạm giam Sơn về tội nhận hối lộ.
Mở rộng điều tra, ngày 11 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hóc Môn.
Đã khởi tố, bắt tạm giam Nguyễn Trung Nghĩa, 42 tuổi, là tổ trưởng tổ quản lý trật tự đô thị.
Xã Xuân Thới Đông về hành vi chỉ đạo Sơn nhận hối lộ để bỏ qua lỗi vi phạm.
Sau khi mà xử lý cái vấn đề cái nhóm mà trật tự đô thị mà làm luật để tiểu thương hoặc là người buôn bán hàng rong á.
Để bỏ qua các lỗi vi phạm thì từ đó cái vấn đề an ninh trật tự, tắc nghẽn giao thông.
Như với lại vệ sinh môi trường là coi như là cải thiện đáng kể.
Tôi mong rằng là duy trì xuyên suốt để mà coi như người dân sống.
Coi như là yên tâm.
Việc đấu tranh làm tan rã các băng nhóm bảo kê, cưỡng đoạt tài sản, nhận hối lộ.
Được Công an thành phố Hồ Chí Minh thực hiện quyết liệt đã góp phần giữ gìn an ninh trật tự.
Tạo nên sự an tâm, tin tưởng của người dân với công tác phòng chống tội phạm của lực lượng công an.
Tiếp tục với những thông tin xã hội đáng chú ý khác.
Hội chữ thập đỏ thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức buổi diễn tập sơ cấp cứu với thông điệp sơ cấp cứu trong thế giới số.
Nhằm hưởng ứng Ngày sơ cấp cứu thế giới năm 2022.
Đánh dấu một bước tiến quan trọng trong nỗ lực cải thiện khả năng sơ cấp cứu.
Và quản lý tình huống khẩn cấp tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tình huống giả định được đưa ra trong buổi diễn tập là một vụ cháy bất ngờ.
Tại tòa nhà làm việc khiến nhiều người bị thương.
Nhận được tin báo, đội phản ứng sơ cấp cứu đã có mặt tại hiện trường.
Tiến hành các biện pháp sơ cứu ban đầu để đảm bảo tính mạng cho người bị thương.
Hoạt động diễn tập nhằm nâng cao năng lực ứng phó kịp thời.
Trợ giúp cho người bị nạn ngay tại hiện trường.
Qua đó, ngăn không để tình trạng sức khỏe của nạn nhân xấu đi.
Hạn chế biến chứng, di chứng của tổn thương. Những vấn đề liên quan đến tai nạn thương tích nó luôn luôn thường trực xảy ra và chúng ta cũng không biết là lúc nào nó sẽ xảy ra. Và chính vì những điều này đó.
Chúng ta cũng phải có một cái nhận thức đầy đủ, hiểu biết về cái tầm quan trọng cấp cứu.
Bên cạnh những hoạt động chăm sóc sức khỏe cộng đồng, cứu trợ nhân đạo.
Chúng tôi cũng mong rằng là tất cả người dân, doanh nghiệp.
Kể cả trong các đội ngũ cán bộ công chức viên chức.
Luôn luôn tìm hiểu để tự trang bị cho mình một kỹ năng sơ cấp cứu.
Trong những tình huống xảy ra thì chắc chắn nó sẽ tự cứu mình trước và sau đó thì mình có thể giúp.
chúng ta cũng phải có một cái nhận thức đầy đủ hiểu biết về tầm quan trọng sơ cứu
trong những tình huống sơ cấp cứu chúng ta cũng phải có một cái nhận thức đầy đủ hiểu về tầm quan trọng sơ cấp cứu
Trong sáng 19 tháng 9, hơn 2.000 học sinh trung học phổ thông tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tham gia kỳ thi chọn học sinh giỏi trung học phổ thông năm học hai nghìn.
Năm nay các trường trung học phổ thông chuyên và trường trung học phổ thông có lớp chuyên.
Sẽ cử học sinh các lớp chuyên dự thi theo môn chuyên đang học.
Các trường trung học phổ thông còn lại mỗi môn được cử tối đa 3 học sinh tham gia dự thi.
Kỳ thi được tổ chức trong 2 ngày 19 và 20 tháng 9.
Học sinh sẽ dự thi 12 môn thi, bao gồm văn, sử.
Địa, toán, lý, hóa, sinh, tinh học, tiếng Anh, tiếng Pháp, tiếng Trung và tiếng Nhật.
Nội dung thi sẽ nằm trong chương trình trung học phổ thông chuyên và trung học phổ thông hiện hành.
Mỗi bài thi được chấm theo thang điểm 20, điểm thi là tổng điểm của hai bài thi.
Dự kiến kết quả thi sẽ được hội đồng chấm thi công bố vào ngày 27 tháng 9.
Diễn đàn Kinh tế Xã hội năm 2023 với chủ đề Tăng cường năng lực nội sinh.
Kiến tạo động lực cho tăng trưởng và phát triển bền vững chính thức khai mạc sáng nay.
Tại Hà Nội. Ngay sau phiên khai mạc đã diễn ra phiên thảo luận chuyên đề 1 với nội dung.
Tăng cường nội lực, khơi thông nguồn lực, hỗ trợ doanh nghiệp vượt khó.
Nhiều chuyên gia kinh tế đã chỉ ra nhiều nghịch lý cản trở sự phát triển của doanh nghiệp.
Cũng như của nền kinh tế.
Thảo luận chuyên đề 1, nhiều chuyên gia kinh tế đánh giá Việt Nam là ngôi sao.
Nhưng là ngôi sao ngược gió khi chúng ta đứng vững sau khó khăn giai đoạn dịch Covid-19.
Giữ được mạch thông với kinh tế thế giới, tuy nhiên lại có một số nghịch lý.
Cứ 10 năm thì tốc độ tăng trưởng giảm 1% nên cần phải có nghiên cứu về vấn đề này.
Một nghịch lý khác là năm nào cũng có tình trạng thừa tiền nhưng thiếu vốn.
Tiền không biến thành vốn được nên nền kinh tế khát vốn, thừa tiền, doanh nghiệp kiệt sức.

năm lần thứ bốn là tạm kiệt
Việt Nam thời gian tới trở lại quỹ đạo thì cần thúc đẩy các giải pháp toàn diện mạnh mẽ, đặc biệt là chú trọng tháo gỡ khó khăn cho cộng.

thì tốc độ tăng trưởng của cái vùng đầu tàu này gọi là vùng đầu tàu
Việt Nam Vietcombank và Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông.

Đứng ở mức 1.932 đô la Mỹ một ounce, tăng 9 đô la Mỹ một ounce so với cùng giờ sáng qua. Chuyển sang các tin tức về an ninh kinh tế. Phòng An

nhưng mà cái dư địa chắc chắn là dư địa hạ lai xuất không còn nhiều

đấy là cái chỉ số tín nhiệm của việt nam tín dụng của việt nam trong thời gian tới
Là chủ trung cư này để điều tra về tội vi phạm quy định về phòng.

thì cần thúc đẩy các giải pháp toàn diện mạnh mẽ

nâng cao năng suất lao động bảo đảm an sinh xã hội trong bối cảnh mới
tính đến sáng ngày mười chín tháng chín lãi suất huy động tại bốn ngân hàng lớn

cụ thể ngân hàng thương mại cổ phần công thương việt nam việt tim banh

đối với các kỳ hạn từ ba tháng trở lên

tại việt tim banh và bidv giảm từ ba tám xuống ba năm một năm
kỳ hạn từ sáu tháng đến dưới mười hai tháng giảm từ bốn bảy xuống bốn năm một năm

đây cũng là mức lãi suất cao nhất tại hai ngân hàng trên

từ một tháng đến dưới ba tháng vẫn được giữ nguyên lần lượt

đã về mức tương đương với ngân hàng thương mại cổ phần ngoại thương việt nam
việtcom banh và ngân hàng nông nghiệp và phát triển nông thôn việt nam agribank
vừa được điều chỉnh từ ngày mười bốn tháng chín

Khu vực phía Nam, nhất là ở các tỉnh gần thành phố Hồ Chí Minh như Đồng Nai, Bình Dương, Long An, Bình Phước, mức giá phổ biến thường từ hàng trăm đến hơn 1 tỷ đồng mỗi lô đất nền. Sau khi các đối tượng mua gom đất nông nghiệp sẽ chia từng nền, giao bán, thậm chí cả.
mốc cao nhất từ đầu năm đến nay

tăng một trăm năm mươi đồng một lượng ở chiều mua vào và bán ra
so với chốt phiên hôm qua
nhiệm yết ở mức sáu mươi tám năm sáu mươi chín hai mươi hai triệu đồng một lượng mua vào bán ra
tập đoàn vàng bạc đá quý đô di nhiệm yết giá vàng sgc
tại thị trường hà nội ở mức sáu mươi tám bốn sáu mươi chín hai mươi năm triệu đồng một lượng mua vào bán ra

tập đoàn vàng bạc đá quý phú quý nhiệm yết giá vàng sgc

tăng một trăm năm mươi đồng một lượng ở cả chiều mua vào và chiều bán ra
Sơ kết giữa nhiệm kỳ hoạt động Hội đồng Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh khóa 10, qua đó phân tích.